Đồng thời tiếp thu ý kiến của cơ quan báo chí, cơ quan chủ quản báo chí, các chủ thể khác có liên quan.
Bộ Thông tin và Truyền thông nhận thấy việc sửa đổi bổ sung Luật Báo chí 2016 cho phù hợp với thực tiễn là cần thiết.
Nhằm tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho báo chí hoạt động, phát triển.
Đồng thời khắc phục những tồn tại, bất cập, bổ sung quy định để điều chỉnh kịp thời những vấn đề phát sinh trong thực tiễn.
Sau hàng loạt các vụ lừa đảo để lấy mã OTP trong thời gian gần đây.
Thì Ngân hàng Nhà nước đã có khuyến cáo tới người dùng thẻ và các dịch vụ ngân hàng điện tử, ví điện tử.
Cụ thể, người dùng không ấn hoặc cung cấp bất kỳ thông tin nào vào các trang web từ đường link gửi kèm.
Kể cả những website ngân hàng mà đường link dẫn tới.
Không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân liên quan đến thẻ, đặc biệt là mã OTP cho bất kỳ đối tượng nào.
Kể cả nhân viên ngân hàng qua điện thoại, email, mạng xã hội.
Không lưu mật khẩu đăng nhập Internet Banking, mật khẩu email, account trên thiết bị sử dụng chung.
Trên máy tính công cộng.
Thường xuyên thay đổi mật khẩu truy cập các dịch vụ ngân hàng, điện tử, thẻ, email.
Đăng xuất và thoát khỏi hệ thống màn hình dịch vụ sau mỗi lần truy cập sử dụng.
Hay thanh toán thẻ cho các giao dịch trực tuyến.
Không cài đặt các phần mềm không rõ nguồn gốc, xuất xứ trên máy tính cá nhân và điện thoại di động.
Để tránh nhiễm mã độc.
Khi nhận được tin nhắn hoặc thông báo từ SMS, email hay từ trang web của ngân hàng.
Cần kiểm tra lại thông tin, tránh trường hợp hacker giả mạo.
Trong cuộc họp với đại diện các nhà mạng SK Telecom, KT Corp và LG U Plus.
Quan chức từ Bộ Công nghệ Thông tin và Truyền thông của Hàn Quốc cho biết.
Chính phủ đã nỗ lực đáng kể để mở rộng hệ sinh thái 5G kể từ khi trở thành quốc gia đầu tiên.
Trên thế giới ra mắt dịch vụ thương mại 5G vào tháng 4 năm nay.
Chính phủ cũng kêu gọi các doanh nghiệp viễn thông mở rộng mạng 5G để phủ sóng khắp đất nước.
Trong thời gian tới và tập trung vào việc tạo ra nội dung hữu ích cho các thuê bao 5G trong nước.
Chính phủ Hàn Quốc cũng công bố.
Hiện có tổng cộng 4 triệu thuê bao 5G tính đến cuối tháng 11.
Các nhà khai thác viễn thông địa phương đã đầu tư 8,2 nghìn tỷ won.
Tương đương 7 tỷ đô la Mỹ vào 5G vào năm 2019, tăng 50% so với năm 2018.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang làm thay đổi phương thức hoạt động của nhiều ngành nghề.
Nhiều lĩnh vực.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý vận hành, sản xuất kinh doanh.
Trở thành một trong những mục tiêu được ưu tiên hàng đầu của các doanh nghiệp.
Theo các số liệu thống kê, hiện có đến 2/3 số doanh nghiệp của Việt Nam.
Thuộc khu vực dịch vụ nổi bật là bán buôn, bán lẻ, kho bãi và kinh doanh ăn uống.
Cần phải hỗ trợ như thế nào cho các doanh nghiệp dịch vụ khi mà hoạt động của các doanh nghiệp này?
Bao gồm rất nhiều khâu quản trị phức tạp.
Câu trả lời chính là những phần mềm quản lý doanh nghiệp đang được phát triển.
Và dần hoàn thiện trong mỗi đặc thù ngành nghề.
Hiện tại thị trường phần mềm dịch vụ tại Việt Nam đang phát triển như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình Nhân dân. Những năm gần đây, ngành công nghiệp phần mềm tại Việt Nam.
câu trả lời chính là những phần mềm quản lý doanh nghiệp đang được phát triển như thế nào
hiện tại thị trường phần mềm dịch vụ tại việt nam đang phát triển như thế nào
mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân
Hầu hết các hoạt động trong doanh nghiệp thì đều có thể ứng dụng công nghệ vào. Tuy nhiên, trên thực tế, dư địa phát triển của thị trường phần mềm dịch vụ còn khá lớn.
Ứng dụng công nghệ, tích hợp phần mềm trong quản trị doanh nghiệp vẫn là yếu điểm của nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Hiện nay, 90% các doanh nghiệp Việt Nam chưa tiếp cận với quá trình chuyển đổi số.
Số doanh nghiệp Việt chưa chuyển đổi số cao gấp 1,5 lần so với thế giới.
Đây là lúc lãnh đạo các doanh nghiệp Việt Nam phải nhận diện yếu kém còn tồn tại trong hoạt động điều hành, quản trị.
Nếu không muốn bị hụt hơi trong cuộc chạy đua khắc nghiệt với doanh nghiệp nước ngoài. Đầu tiên thì nói đến những khó khăn trong vấn đề ứng dụng công nghệ trong quản trị doanh nghiệp cũng như quản lý nhân sự.
Thì đầu tiên đến từ cái tư duy tâm thế của lãnh đạo.
Cái thứ hai là đến từ vấn đề về trình độ của nhân sự.
Và cái thứ ba là đến từ tư duy lối mòn.
Đầu tiên là các cán bộ lãnh đạo họ thì có rất nhiều những cái doanh nghiệp, kể cả doanh nghiệp start up.
Thì lãnh đạo quản lý đều từ lớp.
Mà cái lứa tuổi họ cũng tương đối rồi.
Và đôi khi họ cũng ít tiếp cận được công nghệ.
Cái đấy nó là một phần khó khăn.
Và phần lớn rất nhiều doanh nghiệp là ít có cái mindset về việc là tôi phải áp dụng công nghệ.
Thay đổi quy trình sản xuất.
Thì đấy là cái khó đến từ thượng tầng. Khi đã khắc phục cái đấy rồi thì cái vấn đề tiếp theo là khi thượng tầng.
Thượng tầng đã thay đổi.
Thì hạ tầng là phần hạ tầng cơ sở vật chất rồi năng lực của nhân viên.
Họ cũng có nhiều cái hạn chế.
Và đôi khi cái việc thay đổi dẫn đến khó khăn, dẫn đến sự bỡ ngỡ của nhân sự.
Theo các chuyên gia, đối thủ cạnh tranh khi sở hữu nền tảng số hóa trong quản trị.
Sẽ cho phép họ có thể triển khai và vận hành doanh nghiệp hiệu quả nhanh hơn.
Chính xác hơn, chất lượng hơn.
Các giải pháp quản trị và vận hành số hóa gia tăng hiệu quả từ 30 đến 40% cho tới 100%. Chúng ta làm sớm thì chúng ta sẽ có cơ hội thử nghiệm, sẽ có cơ hội vấp ngã và đứng dậy làm tiếp. Thế còn nếu chúng ta mà không làm sớm, đến khi mà các doanh nghiệp cạnh tranh cùng với chúng ta họ đã đi một bước rất là dài rồi thì chúng ta có muốn đuổi cũng không thể kịp được. Và trong cái thời trong.
Thời đại chuyển đổi số như thế này thì cái tốc độ tăng thay đổi của doanh nghiệp nó có thể nó là một cái tốc độ phi mã, nó rất là khủng khiếp. Và chúng ta có thể nhìn thấy là trong cái bảng xếp hạng những cái công ty lớn nhất toàn cầu hiện nay.
Thì 4 năm công ty đầu tiên đều là các công ty công nghệ.
Trong những năm qua, công nghiệp phần mềm của Việt Nam tiếp tục là ngành duy trì tốc độ tăng trưởng khá cao.
Với doanh thu ước đạt 4,3 tỷ đô la Mỹ, xuất khẩu ước đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Tổng số doanh nghiệp phần mềm Việt Nam hiện nay là khoảng 10.000 doanh nghiệp.
Với lực lượng nhân lực toàn ngành là 120.000 người.
Tuy nhiên, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng nhận thức rõ những tồn tại.
Hạn chế hiện nay của ngành phần mềm Việt Nam.
Đó là Việt Nam hiện vẫn chưa hình thành được nhiều doanh nghiệp phần mềm lớn.
Thiếu các sản phẩm phần mềm áp dụng công nghệ cao có tính đột phá sáng tạo.
Cùng với đó, doanh nghiệp Việt Nam chưa tham gia sâu vào quá trình thiết kế, phát triển phần mềm.
Mà chỉ tham gia vào công đoạn có giá trị gia tăng thấp như gia công lập trình phần mềm.
Được biết hiện nay Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo xây dựng chiến lược phát triển.
Những doanh nghiệp công nghệ tiên phong, quy hoạch phát triển một số sản phẩm công nghệ thông tin trọng điểm.
Trong đó có phần mềm cho các giai đoạn 2019 2020.
2021-2025, việc xây dựng và triển khai chiến lược này được Bộ Thông tin và Truyền thông xác định là một nhiệm vụ trọng tâm.
Với sự hỗ trợ của cơ quan chủ quản là Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các doanh nghiệp phần mềm và dịch vụ công nghệ thông tin của Việt Nam.
Sẽ biến ngành công nghiệp phần mềm của Việt Nam tăng trưởng như kỳ vọng.
Giúp các doanh nghiệp Việt đi nhanh vào chuyển đổi số.
Tạo vị thế cho Việt Nam trở thành một quốc gia thông thạo về chuyển đổi số.
Đẩy doanh số tăng trưởng tốc độ cao hơn nữa.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.